Tối ngày 24 tháng 7, tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ dâng hương, thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực thể hiện trách nhiệm, tình cảm của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị và các tầng lớp nhân dân trong tỉnh đối với người có công với cách mạng.
Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tỉnh Yên Bái đã hỗ trợ gần 1,7 tỷ đồng tặng gia đình chính sách người có công.
Trong năm 2020, tỉnh Yên Bái còn bố trí kinh phí hỗ trợ xây mới, sửa chữa hơn 400 căn nhà của hộ gia đình người có công với cách mạng với kinh phí 28 tỷ đồng.
Ngành y tế đã tổ chức các hoạt động khám chữa bệnh, cấp thuốc miễn phí cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương bệnh binh nặng.